Đoàn kiểm tra công tác phòng chống COVID-19 của thành phố Hà Nội đã tiến hành kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thị xã Sơn Tây.
Đáng nói trong cuộc kiểm tra, ghi nhận vẫn còn tình trạng người dân chưa chấp hành quy định đeo khẩu trang khi tiếp xúc với người xung quanh.
Đi kiểm tra thực tế tại chợ Nghệ, siêu thị, làng cổ Đường Lâm và các nhà thuốc tư nhân trên địa bàn thị xã.
Đoàn kiểm tra cho biết, người dân cơ bản đã thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tại các khu vực này cũng đã bố trí dung dịch sát khuẩn tay nhanh, máy đo kiểm tra thân nhiệt ngay tại lối ra vào.
Tuy nhiên, vẫn còn một số người dân chủ quan không đeo khẩu trang khi ra đường, khu vực công cộng.
Đây có thể là lỗ hổng lớn nếu như dịch xuất hiện.
Đoàn kiểm tra yêu cầu địa phương tiếp tục bám sát sự chỉ đạo của Trung ương và thành phố liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Chú trọng đẩy mạnh công tác tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Nhằm nâng cao nhận thức, ý thức của người dân trong việc phòng bệnh một cách hiệu quả, an toàn, không để dịch bùng phát tại cộng đồng.